Chiều ngày 19 tháng 9, tại Hà Nội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ký kết quy chế phối hợp về trao đổi, cung cấp thông tin, tài liệu trong việc khởi kiện ra tòa đối với các hành vi vi phạm pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp đề xuất cơ quan có thẩm quyền quy định chế độ chính sách hỗ trợ kinh phí đối với hoạt động khởi kiện các hành vi vi phạm pháp luật về bảo hiểm xã hội gây ảnh hưởng đến quyền, lợi ích hợp pháp của người lao động, tập thể người lao động của tổ chức công đoàn.
Quy chế này áp dụng đối với các đơn vị trực thuộc Cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố, quận, huyện, thị xã và các đơn vị thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, Công đoàn ngành trung ương và tương dương, Công đoàn Tổng công ty trực thuộc Tổng Liên đoàn, Liên đoàn Lao động tỉnh, thành phố, quận, huyện, thị xã, Công đoàn khu công nghiệp, khu chế xuất và khu kinh tế.